Mở đầu là thông tin về tình hình mưa lũ nghiêm trọng tại Quảng Ninh.
Theo báo cáo nhanh của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, tính đến chiều ngày hôm nay 28 tháng 7.
Ước tổng thiệt hại do mưa lớn gây ra trên địa bàn tỉnh là gần 1.000 tỷ đồng.
Trận mưa lũ lịch sử tại địa phương này đã làm 13 người chết, 4 người mất tích.
Nhiều khu vực tại thành phố Hạ Long, Cẩm Phả, huyện Vân Đồn vẫn ngập trong nước.
Giao thông tiếp tục bị chia cắt trên quốc lộ 18 và các tuyến tỉnh lộ.
Lượng mưa ước tính trên 750 mm, cá biệt tại Cửa Ông đã lên tới 828 mm, Cô Tô gần 800 mm.
Tiếp tục thông tin từ sáng nay tại thành phố Hạ Long, đất đá sạt lở đã vùi lấp 3 căn nhà.
Ở tổ 44 khu 4 phường Cao Thắng khiến 10 người không kịp chạy thoát.
Trong đó có nhiều người thân trong một gia đình.
Nạn nhân tử vong là chị Đỗ Thu Hiền, 37 tuổi, vợ ông Cao Tiến Vĩ, cháu Cao Thu Hoài, 10 tuổi.
Là con gái ông Vĩ bị chấn thương sọ não, đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Nạn nhân mất tích là mẹ ông Vĩ, 70 tuổi, anh trai ông Vĩ cùng vợ, hai con và một người cháu.
Tính đến chiều ngày hôm nay 28 tháng 7, trên địa bàn Quảng Ninh đã có 17 người chết và mất tích.
Nhiều người khác bị thương.
Hiện những người bị thương đều đang được chữa trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh và các trạm y tế địa phương.